các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thôn tập trung ăn tối, nhóm này đã không đảm bảo giãn cách, vi phạm quy định phòng chống dịch. Hiện công an huyện đang xác minh làm rõ thông tin cho rằng lực lượng tại chốt đã sử dụng rượu bia trong bữa ăn tối, đồng thời khi bị người dân ghi hình lại thì truy đuổi giật lấy điện thoại. Trước đó vào sáng cùng ngày, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip thể hiện thông tin cho rằng.
Có 10 đến 12 người đã tụ tập ăn nhậu ngay tại chốt kiểm soát trên địa bàn thôn Yên Thôn, xã Thạch Xá, huyện Thạch Thất.
Khi người dân phát hiện vụ việc này và sử dụng điện thoại để ghi hình lại.
Thì lập tức bị người của chốt kiểm soát đuổi theo đe dọa giật lấy điện thoại.
Dù chưa rõ thực hư nhưng chỉ sau 30 phút đăng tải, đoạn clip đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng xã hội.
Và đã có hàng trăm lượt bình luận gây dư luận trái chiều.